Trước tình hình khan hiếm lượng máu hiến do dịch COVID-19, ngày 24 tháng 4, Đoàn Thanh niên Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã phối hợp với tuổi trẻ trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội tổ chức chương trình hiến máu.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa thiết thực, đặc biệt là ở thời điểm dịch bệnh COVID-19 diễn ra phức tạp.
Đoàn viên thanh niên Bệnh viện Quân đội Trung ương 108 cùng trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội đã san sẻ bớt gánh nặng về nguy cơ thiếu máu trong mùa dịch này khi huy động được gần 300 người tham gia và hơn 255 đơn vị máu được tiếp nhận.
Để đảm bảo an toàn hiến máu mùa dịch Covid-19, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã phối hợp chặt chẽ với nhà trường để đảm bảo giãn cách vị trí khi hiến máu, người hiến máu đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn khi tham gia hiến máu.
Đợt hiến máu tình nguyện lần này không chỉ thu hút đông đảo cán bộ, đoàn viên thanh niên tham gia mà còn có các đồng chí lãnh đạo ban giám hiệu, chỉ huy các phòng khoa ban trong nhà trường gương mẫu hưởng ứng.